Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38 Cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau 2020.
Quy tụ nhiều tay vợt đỉnh cao, triển vọng, trong đó có tay vợt trẻ Đinh Anh Hoàng của đội Hà Nội TNT.
Đinh Anh Hoàng là vận động viên của đội bóng bàn Hà Nội TNT.
Được học và cọ sát ngay với các thầy đều là những nhà vô địch cấp khu vực.
Anh Hoàng trở thành một tay vợt xoay sở trận đấu rất linh hoạt.
Chàng trai quê Đắk Lắk này là một trong những tay vợt đáng gờm với lối đánh thay đổi liên tục.
Đánh mạnh ở mặt vợt phải lại bất ngờ chuyển nhanh qua trái, làm đối thủ không đoán được hướng bóng.
Thì cảm thấy có năng khiếu môn bóng bàn. Em tham gia giải bóng bàn vô địch toàn quốc báo nhân dân được 5 lần ạ, bắt đầu từ năm 2015. Năm nay thì thật sự có rất nhiều đối thủ từ các anh ở Hải Dương rồi các anh ở Hà Nội, thế nên mà bọn em chuẩn bị rất là kỹ, nhưng mà nói chung là vẫn cảm thấy không đủ được. Được đào tạo tại Hà Nội TNT, tay vợt Đinh Anh Hoàng còn được dìu dắt bởi huấn luyện viên giàu chuyên môn.
Như nhà vô địch SEA Games Vũ Mạnh Cường đã dày công hướng dẫn thi đấu.
Tuy vậy cũng không thể có được vinh quang nếu chính các vận động viên không chịu miệt mài tập luyện.
Đối với cái vận động viên Đinh Minh Hoàng thì tôi nghĩ rằng là năm nay thì cũng có một sự tiến bộ.
Và tôi hy vọng rằng là ở giải báo nhân dân lần này thì cũng sẽ có sự đột biến nữa.
Để làm sao mà đáp ứng được.
Chuyên môn sâu hơn. Chúng tôi cũng là sẽ phấn đấu để cho các vận động viên đều có một cái sự khát khao.
Trong được bước chân vào đội tuyển quốc gia để tham dự cái giải bóng bàn Đông Nam Á.
Tổ chức tại Thái Lan cũng như là chuẩn bị cho SEA Games tại Việt Nam năm 2021.
Với sự đóng góp của những vận động viên trẻ triển vọng như Đinh Anh Hoàng.
Hứa hẹn sẽ mang lại những giây phút thi đấu hấp dẫn.
Trong giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân năm nay.